Tính đến hết ngày mười tháng mười hai, Việt Nam đã tiếp nhận hơn 160,7 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Bộ Y tế đã phân bổ tổng số 154 triệu liều, còn khoảng 6,7 triệu liều mới tiếp nhận, đang tiến hành các thủ tục để kiểm định chất lượng, xuất xưởng vaccine.
Cập nhật trên cổng thông tin tiêm chủng COVID-19, đến 14 giờ ngày 12 tháng 12, cả nước đã tiêm gần 132,4 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Các địa phương, đơn vị đang nỗ lực triển khai tiêm chủng để nhanh chóng đạt được độ bao phủ mũi 1 cho những đối tượng trong độ tuổi chỉ định tiêm chủng trong năm 2021 và trả mũi 2 cho những người đã tiêm mũi 1 đủ thời gian.
Đến ngày 11 tháng 12 đã tiêm 69 119 369 liều mũi 1 và 55 901.
1.935 liều mũi hai, tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine là 96,7% và tỷ lệ tiêm đủ hai liều là 78,2% dân số từ.

các địa phương đơn vị đang nỗ lực triển khai tiêm chủng để nhanh chóng đạt được độ bao phủ mũi một cho những đối tượng trong độ tuổi chỉ định tiêm chủng trong năm hai nghìn hai mươi một
các địa phương đơn vị đang nỗ lực triển khai tiêm chủng để nhanh chóng đạt được độ bao phủ mũi một cho những đối tượng trong độ tuổi chỉ định tiêm chủng trong năm hai nghìn hai mươi một và trả mũi hai cho những đối tượng trong độ tuổi chỉ định tiêm chủng trong năm hai nghìn hai mươi một
Các tỉnh, thành phố có tỷ lệ bao phủ mũi 2 dưới 50% là Thái Bình, Nam Định, Thanh Hóa và Sơn La.
Về triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho đối tượng từ 12 đến 17 tuổi, Bộ Y tế cho biết các tỉnh, thành phố đã triển khai tiêm được 6.888.592 liều, trong đó có 5.687.227 liều mũi 1 và 1.201.370 liều mũi 2.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine là 62,3%.
Và tỷ lệ bao phủ đủ hai liều là 13,2% dân số từ 12 đến 17 tuổi.
Theo thông tin tổng hợp từ Trung tâm Chỉ huy Phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Bình, trong 24 giờ qua, tính từ 6 giờ ngày 11 tháng 12 đến 6 giờ ngày 12 tháng 12, Quảng Bình ghi nhận thêm 31 ca mắc COVID-19.
Mới, trong đó có 27 ca cộng đồng, 8 ca chưa rõ nguồn lây, 26 ca xuất viện.
Thống kê của tỉnh Quảng Bình cũng cho thấy từ ngày 7 tháng 10 đến ngày 12 tháng 12.
Quảng Bình ghi nhận 452 ca dương tính với SARS cov hai là người trở về từ vùng dịch.
Tổng số ca toàn tỉnh Quảng Bình từ trước tới nay hiện là 3.102 ca.
Có 2.674 ca khỏi, 380 bệnh nhân đang điều trị, 7 ca tử vong, 31 bệnh nhân COVID-19 đang điều trị tại nhà.
Hiện Quảng Bình có 512 trường hợp đang cách ly tập trung, 5.341 trường hợp đang cách ly tại nhà.
Thống kê cho thấy hiện có 998.294 người tại Quảng Bình đã.
Tiêm vaccine phòng covid mười chín, trong đó 441.032 người đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Chỉ số này cho thấy tỉnh đang nỗ lực đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Sáng ngày 12 tháng 12, thông tin từ Trung tâm Chỉ huy điều hành phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Nai cho biết.
Tính đến nay, toàn tỉnh ghi nhận hơn 92,2 nghìn ca covid mười chín có kết quả xét nghiệm PCR.
Trong ngày 11 tháng 12, Đồng Nai có thêm 202 bệnh nhân được công nhận khỏi bệnh.
Ca tử vong, cộng dồn từ tháng 7 năm 2021 đến nay, toàn tỉnh ghi nhận 1.005 trường hợp tử vong do COVID-19.
Ngoài ra, còn 119 bệnh nhân đang nguy kịch phải chạy máy ECMO, thở máy xâm lấn, lọc máu liên tục.
Như vậy, so với thời điểm trước khi tỉnh bước vào trạng thái bình thường mới.
Số ca tử vong do covid mười chín trong ngày tiếp tục tăng.
Hiện toàn tỉnh có hơn 14 bệnh nhân đang được cách ly, theo dõi.
Điều trị tại các cơ sở y tế, các khu cách ly tập trung và hơn 6,1 nghìn.
Không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ, cách ly tại nhà.
Để tập trung nhân lực cho công tác điều trị bệnh nhân COVID-19 nặng.
Nguy kịch tại các trung tâm hồi sức tích cực bệnh nhân covid mười chín nặng.
Sở Y tế đã tiến hành giải thể 5 bệnh viện dã chiến số 2, số 8 do Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai phụ trách.
Số 3 do Bệnh viện Đa khoa Thống nhất phụ trách, số 4 do Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai phụ trách.
Số 7 do Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Thành phụ trách.
Các bệnh viện dã chiến khác sẽ tiếp tục giải thể trong thời gian tiếp theo.
Từ 18 h ngày 11 tháng 11 đến 11 h ngày 12 tháng 12 năm 2021.
Tỉnh Bến Tre có 589 ca mắc covid mười chín, nâng tổng số ca mắc toàn tỉnh lên 15.200.
Trong đó có 6 832 ca, 84 ca tử.
Trong số ca mắc có 558 ca ghi nhận trong tỉnh tại cộng đồng, 18 ca khu cách ly, 13 ca ngoài tỉnh.
Tính đến nay, tỷ lệ tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín của tỉnh Bến Tre đạt 98,9%.
Trong đó 85,7% dân số tiêm đủ hai mũi, riêng đối tượng từ 12 đến 17 tuổi đạt 98,6% kế hoạch.